Trong những năm gần đây, ô nhiễm nguồn nước đang trở thành vấn đề cấp bách.
Vì vậy, Diễn đàn Quốc gia về kiểm soát ô nhiễm nguồn nước do Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Phối hợp cùng Liên minh nước sạch đã được tổ chức nhằm chỉ ra những bất cập trong quản lý.
Tìm ra giải pháp và đề xuất khung luật kiểm soát ô nhiễm nguồn nước.
Theo thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường, nước thải ra môi trường hiện nay gồm 4 nguồn chính là.
Nước thải sinh hoạt, nước thải công nghiệp, nước thải trong chăn nuôi sản xuất nông nghiệp và nước thải y tế.
Trong 10 năm qua, số tiền để chi cho khắc phục ô nhiễm môi trường nước lên tới hơn 11 tỷ đồng.
Chính phủ cũng đã ban hành luật liên quan tới bảo vệ môi trường.
Cũng như có sự tham gia của nhiều bộ ban ngành trong công tác quản lý ô nhiễm nguồn nước.
Tuy nhiên, còn tồn tại nhiều bất cập.
Hệ thống của chúng ta đã có có thể thiếu tính thực thi, thiếu phản ánh được cái hiện thực.
Và rất là gián tiếp, rất là.
Từ luật mà cho xuống đến gọi là những cái quyết định để thực hiện thì đi qua rất là nhiều tầng pháp lý.
Chính vì vậy toàn bộ hệ thống đấy như chúng ta nhìn thấy nó mang tính gián tiếp rất là cao.
Và khi nó mang tính gián tiếp rất là cao thì cái việc thực thi đấy, cái hiệu quả nó rất là thấp.
Ô nhiễm nước liên quan đến mọi ngành mọi cấp, cho nên là mọi ngành mọi cấp phải tham gia.
Nó dẫn đến sự chồng chéo giữa các cái hệ thống pháp luật.
Nó dẫn đến sự chồng chéo giữa thực thi và nó dẫn đến sự chồng chéo giữa các cái bộ.
Các cái ban ngành.
Quản lý. Qua những bất cập tồn tại trên, Diễn đàn Quốc gia về kiểm soát nguồn nước.
Cũng chỉ ra các nguyên nhân khác như công cụ quản lý kiểm soát còn thiếu.
Chưa đồng bộ, thiếu sự tổng hợp, hệ thống pháp lý nhiều nhưng chưa có chế tài xử phạt nghiêm minh.
Mang tính gian đe.
Qua đó đề xuất khung luật kiểm soát ô nhiễm nguồn nước.
Đây là một vấn đề bức xúc rất cấp bách rồi và muốn rằng là có tiếng nói chung của chúng ta.
Cùng ủng hộ để làm sao đấy cơ quan lập pháp là Quốc hội đấy sớm đưa vào.
Chương trình nghị sự của mình để có cái dự thảo và từ dự thảo này lấy ý kiến rộng rãi.
Và sớm được xem xét để ban hành trong thời gian sớm nhất có thể.
Với đề xuất này, các đơn vị tham gia kỳ vọng sẽ giải quyết được các bất cập còn tồn tại.
Đồng thời lượng hóa được các công cụ quản lý để chất lượng nước được kiểm soát chặt chẽ, tổng hợp hơn.